Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6 nên các tỉnh miền núi phía Bắc như Yên Bái, Lai Châu, Sơn La sẽ có lưu lượng mưa lên 250 đến 300 mm một đợt.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, nơi vừa phải trải qua đợt lũ quét lịch sử cách đây gần một tháng, hiện đang khẩn trương chủ động các phương án ứng phó với khả năng có thể xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Hiện tại thì công tác khắc phục sau lũ đang được chính quyền và người dân hết sức nỗ lực cố gắng. Tuy nhiên, hoàn lưu của cơn bão số 6 gây mưa lớn tại các tỉnh phía Bắc lại đang đặt Mường La, Sơn La vào một cái trạng thái hết sức khó khăn.
Ngay từ khi cơn bão chưa đổ bộ vào đất liền.
toàn hiện mường la đã tập trung vào một trạng thái
Trung thực hiện một loạt các giải pháp để ứng phó khẩn cấp hoàn lưu của cơn bão số 6, được dự báo sẽ gây mưa lớn trên diện rộng.
Đặc biệt trong bối cảnh địa phương đang đẩy mạnh công tác khắc phục cơ sở hạ tầng sau khi liên tiếp hai đợt lũ quét lịch sử diễn ra đầu tháng 8.
Chúng tôi tổ chức thực hiện ngay công tác cảnh báo sớm.
Công tác cảnh báo sớm được thực hiện trên các phương tiện thông tin đại chúng, từ đài phát thanh truyền hình của huyện đến các cơ sở đều đồng loạt phát thanh về đường đi cũng như tốc độ của cơn bão số 6 này và sự ảnh hưởng của cơn bão số 6 đến các tỉnh miền núi phía Bắc, và trong đó là xác định đến tỉnh Sơn La và khu vực của huyện Mường La là nơi mà vừa qua đã phải hứng chịu trận lũ quét.
Huyện Mường La cũng đồng thời giao cho các xã và thị trấn tổ chức thực hiện cảnh báo sớm bằng các loa phóng thanh tần suất lớn.
Các trưởng bản sẽ phụ trách trực tiếp để thông báo cho người dân trong bản trước khi cơn bão đổ bộ vào đất liền từ 3 đến 4 ngày.
Từ đó, người dân sẽ nắm được thông tin và tình hình mưa bão. Đồng thời, huyện cũng chỉ đạo phương án 4 tại chỗ, bao gồm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện vật tư tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Để thực hiện hiệu quả phương châm này, huyện đã chuẩn bị các phương án cụ thể và chi tiết sát với diễn biến của cơn bão số 6, từ đó có thể chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả một cách kịp thời.
Toàn bộ những cái bản mà nằm trong vùng nguy cơ lũ ống lũ quét thì chúng tôi yêu cầu là khi lượng mưa lớn là phải di chuyển toàn bộ để thứ nhất là đảm bảo tránh cái thiệt hại về người và tài sản của nhân dân, đặc biệt là những đồng bào trong cái vùng lũ quét ngày mùng 3 tháng 8 vừa qua.
Trong thời điểm người dân Mường La đang phải oằn mình khắc phục hậu quả của đợt lũ quét lịch sử, việc hoàn lưu của cơn bão số 6 gây mưa lớn trên diện rộng đang là ẩn số khó lường cho bà con đồng bào các dân.